Mình đi qua rất là thuận tiện. Ví dụ đi ga là mình đi mình chuyển ít ít, nhưng mà đi cầu này mình chuyển được số lượng nhiều, mình rất là nhanh. Nếu như mà không có cầu phao này, núi về bà con làm hoa màu ở bên sông thì núi về kinh tế họ làm chắc cũng không có lợi thu chi. Cũng mấy năm đây là cũng nhờ cái cầu này để sản xuất cuộc sống, là cũng nhờ cái cầu này đây đó.
Anh cũng có được cái tâm ảnh lùm cho dân đây như đây là quá tuyệt vời.
Được khánh thành từ tháng 1 năm 2013 thì đến nay cây cầu phao của anh Dũng đã có được 4 năm.
Trong 4 năm đó thì nó đã có một ý nghĩa rất lớn đối với người dân địa phương nơi đây.
Tuy nhiên là từ trong Tết năm 2016 thì do đợt mưa lũ lớn.
Cây cầu phao của anh Dũng đã bị hư hỏng nặng và để sửa chữa nó thì phải tốn hàng chục triệu đồng.
Đối với anh Dũng lúc này thì đó là một số tiền rất là lớn.
Tuy nhiên anh chấp nhận là gia đình mình thà là không có Tết.
Anh dồn toàn bộ số tiền có cũng như là vay mượn, mua chịu để mà sửa chữa cầu cho dân đi.
Và đến lúc này khi mà chúng tôi đến để thực hiện chương trình.
Thì anh Dũng đang hoàn thiện những cái công đoạn cuối cùng cho việc sửa chữa hoàn tất cây cầu này.
Thiệt hại cũng lớn, nói chung là hắn bị chảy xiết quá rồi cái cầu nó gấp cao đó là nó hư nhiều lắm.
Nhưng bây giờ trừ là tôi chỉ còn thiếu là thiếu cái nhịp giữa để cửa mở ra đó.
Mở ra để.
Mình thay phi, mình sửa lại cái nhịp đó.
Một nhịp đó là hư nữa, còn cái phần kia là tạo mẫu rồi.
Còn cái gì cửa mở nó chưa động tới.
Mở tới cái đó là cũng có tốn tiền triệu nữa.
Sáng 4 giờ sáng dậy làm, đôi lúc trưa cũng không ăn cơm nữa.
Làm qua ngày luôn.
Tới chiều có mệt lả rồi lúc đó là mới biết mình mệt. Đó.
Còn tới Tết hả, không dám tới bà con vì đâu có đồng tiền mà nói.
Tiền mà không đủ để làm cầu mà tới bà con phải lì xì mấy đứa nhỏ.
Nên không đi đâu hết, bên ngoại cũng không đi mà bên nội cũng không đi.
Tấm lòng anh cũng ưng đóng góp vô lồm cái cầu cho đoàn hoàng cho dân đây.
Nhưng mà có thể là cấp trên cũng phải giúp đỡ chứ còn mình ảnh thôi lắm chi.
Một tin vui đối với anh Dũng đó là vừa qua thì Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc.
Đã quyết định là hỗ trợ anh 40 triệu đồng cho việc là sửa chữa cây cầu này.
Đó là một sự động viên khích lệ rất lớn đối với anh Dũng.
Và giúp anh giảm bớt lo lắng trong cái việc là có tiền để mà chi trả những cái khoản vay mượn.
Trong việc mua nguyên vật liệu, dù biết là nếu như không có số tiền đó.
Thì anh vẫn quyết tâm là sửa cầu cho dân đi.
Không cần phải đi lại bằng xe.